Thưa quý vị, cất giấu ma túy số lượng lớn trong các thùng hàng đồ ăn vặt để mang giao cho khách.
Hai bị cáo là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng cùng trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 4 tháng 6 năm 2022, Hằng gửi đồ ăn vặt cho một shipper đem đi giao.
Thì bị công an quận Hải Châu bắt quả tang thu giữ 40 viên thuốc lắc và 20 gram ketamin.
Ngụy trang trong những gói mì, bánh phủng tôm.
Khám xét nơi ở của Dũng và Hằng, cơ quan công an đã thu giữ lượng ma túy lớn.
Tại phiên tòa, Dũng thừa nhận từ tháng 4 năm 2022 đã 5 lần giao dịch ma túy.
Với hơn 2 viên thuốc lắc và 200 gram ketamin, tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Trung Dũng mức án trung thân.
Trương Thị Kim Hằng 20 năm tù giam.
Còn liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Huỳnh Văn Hoàng vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Hoàng và một người phụ nữ quen nhau qua mạng xã hội.
Trong lúc trò chuyện thấy người phụ nữ có đem theo nhiều tiền vàng.
Nên Hoàng đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gồm hai điện thoại di động, hai chiếc nhẫn kim loại màu vàng.
Một sợi dây chuyền bằng kim loại màu trắng, 19 triệu đồng. Lực lượng công an đã bắt giữ được Hoàng.
Vệ sinh môi trường thông thoáng. Bản thân trường MIA thì cũng có ghi nhận một số trường hợp các con phải nghỉ học vì bị ốm, và không chỉ là cái thời gian mà có dịch như thế này thì từ trước đến giờ.
Vẫn luôn luôn triển khai các cái biện pháp an toàn cho trẻ, đặc biệt là về vệ sinh cho các con. Trong đó thì ví dụ như buổi sáng thì các bạn tới trường.
Để được đo nhiệt độ, kiểm tra.
Thân nhiệt cho các con trước khi con vào trường.
Hàng ngày ở trường.
Thì các con cũng sẽ được các cô cho.
Súc miệng bằng nước muối sinh lý.
Sau giờ ăn cơm và hướng dẫn cách.
Vệ sinh răng miệng, sử dụng.
Bàn chải đánh răng và kem đánh răng đúng cách.
Vệ sinh răng miệng như thế nào.
Thêm vào đó thì vì dịch bệnh.
Sốt xuất huyết đang có dấu hiệu.
Gia tăng thì nhà trường.
Cũng có sử dụng các biện pháp như là.
Sử dụng tinh dầu thiên nhiên ở trong lớp học.
Để đuổi muỗi này và có.
Lịch phun mũi, phun muỗi định kỳ.
Mới đây, thành phố Hà Nội.
Cũng đã ra công văn yêu cầu.
Các quận, huyện, thị xã phải tăng cường.
Công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và các bệnh truyền nhiễm khác như.
Sốt xuất huyết, tay chân miệng, không để.
Dịch bùng phát trên địa bàn quản lý.
Đồng thời, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu.
Kiên quyết xử lý các tổ chức cá nhân.
Không tuân thủ các biện pháp phòng.
Chống sốt xuất huyết.
Thưa quý vị, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đang tiếp tục lấy ý kiến góp ý.
Xây dựng luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật quảng cáo.
Trong đó đưa ra những quy định cụ thể.
Về nghĩa vụ của các nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Khi thực hiện quảng cáo với các doanh nghiệp.
Đây cũng là vấn đề được các đại biểu.
Và Quốc hội quan tâm.
Dư luận cả nước cũng đặc biệt quan tâm tới vấn đề này.
Vậy cần có những chế tài cụ thể ra sao?
Trong một vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên thường trực.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Theo Cục Văn hóa Cơ sở.
Hoạt động quảng cáo trên internet, mạng xã hội.
Thông qua người nổi tiếng, người có ảnh hưởng.
Chưa có sự kiểm soát của quy định pháp luật.
Và của cơ quan quản lý nhà nước.
Gây ra hiện tượng quảng cáo tràn lan, thiếu chính xác.
Hiện nay có rất nhiều doanh nghiệp sử dụng.
Người có ảnh hưởng để quảng cáo.
Sản phẩm dịch vụ của mình.
Trong một số trường hợp, các sản phẩm được quảng cáo.
Theo phương thức trên là hàng kém chất lượng.
Nhưng người bán hàng đã lợi dụng sức hút.
Của người nổi tiếng để quảng cáo.
Không trung thực. Trường hợp đó những người nổi tiếng.
Đang tiếp tay bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cho dù có thể là không cố ý. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay.
Trong đó thì nhấn mạnh đến cái việc là.
Có cái chế tài quản lý chặt chẽ.
Đối với các nghệ sĩ mà.
Tham gia quảng cáo thiếu.
Và sai sự thật. Vậy thì Phó giáo sư.
Có nhận định như thế nào?
Và phải chăng là cái chế tài.
Mà quản lý trong cái lĩnh vực quảng cáo.
Thì cần phải chặt chẽ hơn.
Tôi đánh giá rất là cao cái nỗ lực.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong việc sửa đổi luật quảng cáo lần này.
Khi mà chúng ta thấy là trong luật quảng cáo.
Năm 2012 thì chúng ta.
Định nghĩa về những cái.
Người truyền tải nội dung.
Quảng cáo. Tuy nhiên thì.
Chúng ta ở chương 2.
Về trách nhiệm và nghĩa vụ.
Của tổ chức và cá nhân.
trong cái hoạt động quảng cáo thì chúng ta lại
Không có những quy định này. Chính vì thế.
Nên là nó có những cái vấn đề.
Khiến cho chúng ta.
Chưa có cái cách thức nào xử lý được.
Và đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Chúng ta cũng thấy là có khá nhiều.
Các cái hiện tượng ở đó.
Thì các nghệ sĩ, những người.
Nổi tiếng đã quảng cáo sai công dụng.
Sai chức năng của rất nhiều.
Loại sản phẩm hàng hóa trong đó.
Đặc biệt là các cái sản phẩm liên quan.
Đến thuốc hay là các sản phẩm chức năng.
Điều đó có một cái ảnh hưởng rất là tai hại.
Đối với lại xã hội, đối với lại.
Người dân khi mà.
Họ chính là những người mà người dân.
Người ta dễ tin tưởng, dễ làm theo.
Và các cái quảng cáo đó vô hình.
Chung là ảnh hưởng đến cuộc sống của chính họ.
Và cái điều này chắc chắn là cần có.
Sự chấn chỉnh trong thời gian sắp tới.
Việc thẩm định sản phẩm trước khi quảng cáo.
Cũng là một vấn đề khá phức tạp khi hiện nay.
Có rất nhiều các cấp quản lý cũng như là kiểm duyệt.
Theo Phó Giáo sư Bùi Hoài Sơn thì chúng ta.
Cần phải có những cái chế tài.
Và cái quy định cụ thể ra sao?
Thực ra thì chúng ta đã có thông tư số 10 năm 2015.
Về thẩm định các sản phẩm quảng cáo.
Tuy nhiên thì rõ ràng.
Rằng là để thẩm định các sản phẩm quảng cáo.
Là một cái quá trình hết sức phức tạp.
Đòi hỏi thì khá nhiều các cái quy trình.
Thủ tục và đặc biệt là các chuyên môn.
Khác nhau. Chính vì thế nên là.
Trong quá trình thẩm định của chúng ta.
Chúng ta còn có những cái.
Nó chưa đạt được những hiệu quả nhất định.
Nó dẫn đến những cái bức xúc ở trong dư luận.
Chắc chắn là trong thời gian tới thì chúng ta.
Sẽ phải chấn chỉnh cái hoạt động này.
Để cho cái thông tư số 10.
Năm 2013 mang thực chất hơn.
Ở đó thì.
Phải làm rõ.
Các cái yếu tố có liên quan, ví dụ như là.
Chúng ta đang bàn đến là.
Người thể hiện các sản phẩm quảng cáo.
Hay là cũng chú ý.
Đến cái quy trình, các cái quy định.
Làm sao cho nó minh bạch.
Nó thể hiện được trách nhiệm của tất cả các bên liên quan.
Từ đó thì chúng ta làm.
Trong lành hơn.
Cái môi trường quảng cáo cũng như là.
Làm trong lành cái môi trường xã hội.
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Thông tin Truyền thông đã xử lý.
Rất nhiều những thông tin độc hại, trong đó.
Gỡ bỏ rất nhiều các quảng cáo sai sự thật của.
Các nghệ sĩ. Tuy nhiên, để ngăn chặn.
Triệt để thực trạng này thì vẫn cần.
Những quy định cũng như là chế tài cụ thể.
Thì Phó giáo sư có phân tích như thế nào?
Về cái vấn đề này.
Làm sao để quảng cáo nó đi đúng với.
Lại cái sự chuyên nghiệp của nó.
Ở đó thì tất cả các cái.
Thỏa thuận thì đều được thể hiện bởi.
Hợp đồng tất cả những.
Các cái hợp đồng hay là.
Các cái quy định thì đều phải thể hiện.
Sự công khai, minh bạch và.
Thể hiện cái trách nhiệm xã hội, trách nhiệm đạo đức.
Của tất cả các bên liên quan đối với.
Xã hội, đối với lại công chúng.
Từ đó thì chúng ta có được thêm.
Niềm tin của xã hội, của công chúng.
Đối với những sản phẩm quảng cáo. Và.
Hình ảnh, giữ gìn cái thương hiệu.
Cho các nghệ sĩ và những người nổi tiếng.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.